Trong thời gian tới, mối quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và Cơ quan Cảnh sát Quốc gia Hàn Quốc ngày càng đi vào chiều sâu, đạt hiệu quả thực chất, góp phần xây dựng tin cậy chính trị, tăng cường quan hệ đối tác hợp tác chiến lược Việt Nam Hàn Quốc phát triển ổn định, bền vững lâu dài vì lợi ích của nhân dân hai quốc gia. Chân thành cảm ơn sự đón tiếp nồng hậu của Bộ Công an Việt Nam, Tư lệnh Cơ quan Cảnh sát Quốc gia Hàn Quốc Kim Chang Yong tin tưởng sự hợp tác giữa hai bên trên các lĩnh vực đấu tranh phòng chống tội phạm, hợp tác đào tạo sẽ có những bước phát triển mới, đóng góp vào việc đảm bảo an ninh, trật tự của mỗi quốc gia và hòa bình, ổn định trong khu vực và trên thế giới. Tư lệnh Cơ quan Cảnh sát Quốc gia Hàn Quốc Kim Chang Yong khẳng định, trên cương vị công tác của mình sẽ nỗ lực đưa mối quan hệ hợp tác hữu nghị, tin cậy lẫn nhau giữa hai quốc gia Hàn Quốc và Việt Nam nói chung, giữa Cơ quan Cảnh sát Quốc gia Hàn Quốc và Bộ Công an Việt Nam nói riêng ngày càng phát triển lên tầm cao mới. Cũng trong sáng ngày hôm nay, đoàn đại biểu Bộ Công an Việt Nam do Thượng tướng Lê Quý Phương, Thứ trưởng Bộ Công an dẫn đầu và đoàn đại biểu Cơ quan Cảnh sát Quốc gia Hàn Quốc do ngài Kim Chang Yong, Tư lệnh Cơ quan Cảnh sát Quốc gia Hàn Quốc dẫn đầu đã tham dự hội nghị hợp tác cảnh sát cấp Thứ trưởng Việt Nam Hàn Quốc lần thứ 3. Tại hội nghị, hai bên đã trao đổi thông tin, đồng thời đánh giá tình hình, kết quả hợp tác trên các lĩnh vực thời gian qua. Hai bên cũng chia sẻ sâu sắc về nội dung hợp tác đấu tranh phòng chống tội phạm nhằm hướng tới sự nghiệp chung là đảm bảo an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội của mỗi nước, đóng góp vào mục tiêu chung vì hòa bình, ổn định của khu vực và thế giới, làm sâu sắc thêm quan hệ đối tác hợp tác chiến lược Việt Nam Hàn Quốc.
Trong thời gian tới, Bộ Công an Việt Nam và Cơ quan Cảnh sát Quốc gia Hàn Quốc khẳng định tiếp tục đẩy mạnh quan hệ hợp tác ngày càng đi vào thực chất, hiệu quả, nghiêm túc triển khai thực hiện thống nhất định hướng giữa lãnh đạo cấp cao hai nước và các nội dung thỏa thuận hợp tác đã.